Ngừng thu phí BOT nếu không áp dụng thu phí không dừng.
Đây là phát biểu của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong cuộc họp kiểm điểm tiến độ triển khai dịch vụ thu phí không dừng trên toàn quốc.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, đến thời điểm này mới có 26 trạm BOT hoàn thành việc lắp đặt thiết bị.
Nhưng chưa thể chính thức vận hành.
Như vậy, theo kế hoạch của năm 2018, vẫn còn 18 trạm BOT nợ chưa triển khai lắp đặt thu phí không dừng.
Nguyên nhân do sự chậm trễ trong việc thống nhất quyền lợi giữa chủ đầu tư BOT và đơn vị cung cấp dịch vụ. Trong tháng 3 năm 2019, các phụ lục hợp đồng liên quan đến phụ lục hợp đồng BOO, phụ lục hợp đồng BOT và đặc biệt là hợp đồng dịch vụ để trích doanh thu mà ký được thì cái dự án sẽ hoàn thành được theo như cái chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là Bộ Giao thông Vận tải. Bởi vì việc này liên quan rất lớn.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết trong năm nay phải hoàn thành thêm 33 trạm thu phí.
Trong đó, đối với các dự án sử dụng vốn ngân sách sẽ tính đến phương án thuê thiết bị thu phí không dừng.
Thì mới bảo đảm được tiến độ.

Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết không chỉ các trạm thu phí trực thuộc bộ.
Mà tất cả các trạm BOT khác thuộc quản lý của 14 địa phương cũng sẽ phải áp dụng thu phí không dừng trong năm nay.